Ngày 29 tháng 6, đại diện lãnh đạo huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã xác nhận trên địa bàn.
Xảy ra một vụ đuối nước khiến cho ba học sinh bị nước cuốn trôi mất tích.
Hiện lực lượng chức năng tích cực tìm kiếm các nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, năm em học sinh lớp 8A5.
Trường Trung học cơ sở Hiệp Thạnh đã đến suối Liên Khương tắm.
Tuy nhiên, cả 5 em học sinh đã bị nước cuốn.
May mắn hai em thoát nạn, còn lại ba em học sinh chưa rõ danh tính bị nước cuốn trôi mất tích.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể của hai em học sinh.
Hiện các lực lượng công an, quân đội, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân còn lại.